Giám đốc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vừa có báo cáo khẩn gửi tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh và Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk về tình trạng hàng loạt các bác sĩ.
Tại bệnh viện này đã xin nghỉ việc, gây nhiều khó khăn cho bệnh viện.
Ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Trong số 61 bác sĩ đã và đang xin nghỉ việc tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Có 31 bác sĩ biên chế và 30 bác sĩ hợp đồng trong chỉ tiêu biên chế.
Hiện còn 4 bác sĩ đã nộp đơn nhưng chưa nghỉ việc.
Nguyên nhân khiến các bác sĩ xin nghỉ việc là do thu nhập thấp.
Áp lực công việc cao, làm việc trong môi trường căng thẳng.
Việc hàng chục bác sĩ xin nghỉ việc đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác khám chữa bệnh của bệnh viện. Số lượng bác sĩ nghỉ việc như thế thì đương nhiên sẽ ảnh hưởng đến công tác phục vụ người bệnh. Nhân lực không đủ thì chắc chắn là phục vụ sẽ không đảm bảo, và nó còn phụ thuộc vào cái vấn đề giải quyết vấn đề mà chế độ của bảo hiểm y tế. Nếu mà nhân lực không đủ mà bác sĩ làm việc quá nhiều thì bảo hiểm họ cũng không thanh toán.
Các bác sĩ xin nghỉ việc đa số có kinh nghiệm công tác lâu năm.
Có tay nghề cao không chỉ ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh của bệnh viện.
Mà còn tạo nên luồng tâm lý không tốt cho các bác sĩ đang công tác.
Phía bệnh viện vẫn chưa có giải pháp mang lại hiệu quả trong việc giữ chân các bác sĩ ở lại bệnh viện.
Trước hết thì cũng phải giải quyết.
Cái vấn đề tư tưởng động viên anh em bác sĩ để họ yên tâm hơn.
Vấn đề thứ hai thì bệnh viện đang tiếp tục làm cái đề án điều chỉnh.
Cái điều trị theo yêu cầu để tăng thu nhập thêm cho cán bộ công nhân viên chức.
Và sẽ triển khai một số dịch vụ để mà tăng thêm thu nhập.
Đó là cái tại bệnh viện.
Và bệnh viện cũng sẽ sẵn sàng thưởng cho tất cả những bác sĩ và nhân viên y tế.
Mà có thành tích và xuất sắc.
Thưởng kịp thời và động viên kịp thời.
Còn riêng cái chính sách thì chúng tôi cũng đang gửi văn bản sang đề nghị các cấp các ngành.
Ủy ban, Sở Y tế và các cấp các ngành khác sẽ giải quyết tiếp tục.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên không chỉ khám chữa bệnh cho nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Mà còn phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân các tỉnh Tây Nguyên.
Tỉnh Đắk Lắk cần sớm có biện pháp để thu hút nhân tài.
Duy trì ổn định nguồn nhân lực tại bệnh viện.
Nhằm đảm bảo tốt công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.